Trong khuôn khổ của chương trình Trại hè Việt Nam năm 2019 do Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao tổ chức.
Thanh thiếu niên kiều bào Việt Nam ở 28 quốc gia trong độ tuổi từ 16 đến 24 đã tới tham quan nhiều không gian văn hóa lịch sử tại tỉnh Quảng Nam.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Chương trình Trại hè Việt Nam 2019 diễn ra từ ngày 10 tháng 7 đến ngày 25 tháng 7 với các hoạt động tri ân, tưởng niệm, tham quan, tìm hiểu di tích lịch sử, văn hóa.
Các hoạt động từ thiện tại 10 địa phương ở cả ba miền Bắc Trung Nam.
Tại tỉnh Quảng Nam, đoàn đã đến tham quan di tích địa đạo Kỳ Anh ở xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ.
Chỉ trong 2 năm mà người Việt Nam có thể xây được một cái địa đạo như thế thì em thấy rất tự hào.
Bởi vì ngày xưa.
Người Việt. Em cảm thấy rất là thông minh, có óc sáng tạo.
Khi mà đi qua địa đạo Kỳ Anh ấy, em nghĩ là người Việt Nam tuy nhỏ bé nhưng không chịu khuất phục trước bất cứ khó khăn nào cả.
Em cảm thấy rất tự hào vì em là người Việt Nam.
Cũng tại khu vực địa đạo Kỳ Anh, các bạn trẻ tham gia chương trình Trại hè Việt Nam 2019 đã thăm hỏi tặng quà cho 7 mẹ Việt Nam anh hùng.
Và tới thăm hỏi tặng quà trực tiếp cho mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Phong, 98 tuổi.
Mẹ có hai người con trai hy sinh nhưng chưa tìm được hài cốt.
Năm nay em có điều kiện được sang Việt Nam để tập trung vào cái trại hè này, em cũng như là cảm xúc lắm.
Tại vì là quê hương của bố với mẹ của em là.
Của cháu là từ Hà Nội ấy.
Thì cháu cũng chưa bao giờ được ra miền Trung với cả đất nước này.
Thì cháu năm nay được gặp bà với cả.
Được xem cả quê hương.
Cả đất nước đẹp của Việt Nam.
Và cháu cũng.
Tình cảm với cả cảm xúc lắm.
Cháu cảm ơn và cho cái điều kiện này ạ.
Cũng trong dịp này, đoàn đến dâng hương tại quần thể tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng.
Tham quan làng du lịch cộng đồng Bích Họa Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ và khu phố cổ Hội An.
Và hôm nay thì về đây được tận mắt đến thăm bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Thì chúng tôi muốn là thông qua những cái hoạt động thực tế như này để giáo dục truyền thống yêu quê hương đất nước.
Đối với tri ân đối với những anh hùng đã hy sinh ngã xuống vì độc lập của Tổ quốc.
Thông tin từ Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao cho biết.
Sau 15 năm hoạt động, trại hè Việt Nam đã thu hút sự tham gia của gần 2.000 thanh niên sinh viên người Việt Nam.
Từ hơn 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Các đại biểu là những gương mặt xuất sắc trong các lĩnh vực học tập, thể thao, nghệ thuật.
Có nhiều đóng góp cho phong trào xây dựng cộng đồng, được lựa chọn kỹ từ cộng đồng người Việt Nam.
Ở các quốc gia trên thế giới.